Thưa quý vị, mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ra quyết định giao hạn ngạch giấy phép khai thác thủy sản vùng khơi.
Cho các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo quy định mới, các tàu được cấp giấy phép khai thác thủy sản vùng khơi phải có chiều dài trên 15 mét và công suất 90 CV trở lên.
Các tàu không đủ kích thước và công suất chỉ được hoạt động khai thác trong vùng biển lộng và ven bờ.
Điều này gây không ít khó khăn cho ngư dân.
Mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại nội dung này qua những hình ảnh ngay sau đây.
Theo thống kê của Chi cục Thủy sản các tỉnh Nam Trung Bộ, hiện có gần 10.000 tàu cá có chiều dài trên 15 mét.
Công suất 90 mã lực trở lên.
Những tàu cá nói trên lâu nay vẫn quen vươn khơi bám biển, phát triển kinh tế, góp phần bảo vệ biển đảo.
Nhưng theo quyết định 1481 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hàng nghìn tàu cá của ngư dân các tỉnh Nam Trung Bộ nói riêng và cả nước nói chung sẽ không được ra khơi.
Do tàu cá không đủ điều kiện hoặc đủ điều kiện nhưng không còn hạn mức để ra khơi.
Đối chiếu với quyết định 1481 thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã giao hạn ngạch giấy phép khai thác thủy sản tại vùng khơi.
Cho các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương là 31.541 giấy phép.
Trong 28 địa phương được giao hạn ngạch, tỉnh nhiều nhất là Kiên Giang với 4.060 giấy phép.
Tiếp đó là Quảng Ngãi 3.338 giấy phép, Bình Định 3.118 giấy phép, Bà Rịa Vũng Tàu 2.880 giấy phép.
Những địa phương được phân bổ thấp là Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Phú Yên, Sóc Trăng, Bạc Liêu.
Đều được cấp hạn ngạch dưới 500 giấy phép một địa phương.
Thấp nhất là tp hcm.
Và Ninh Bình chỉ được cấp 50 giấy phép.
Từ đầu năm đến nay, câu chuyện được bàn tán nhiều nhất và trở thành mối lo lắng lớn nhất của cộng đồng ngư dân.
Có tàu khai thác thủy sản trên cả nước chính là câu chuyện 15 mét.
Nhiều chủ tàu đang hoang mang, tàu của mình có công suất lớn nhưng kết cấu lại thiếu vài chục cm nữa mới đủ 15 mét.
Thì ra đánh bắt ở vùng khơi như từ trước đến nay sẽ bị xử lý như thế nào?
Số còn lại muốn sửa chữa, nâng cấp cho đủ chiều dài như trong quy định.
Để yên tâm vươn khơi thì lại vướng phải quy định về hạn ngạch.
Trong khi đó ở vùng lộng hay vùng biển gần bờ, nguồn lợi hải sản đã giảm.
Còn ở vùng biển xa, nguồn lợi thủy sản đa dạng.
Nhưng vì vướng các quy định mới nên đội tàu công suất lớn lại ít hơn trước.
Tàu cá PI 96579 TS của ông Trần Văn Đồng, ngư dân tại tỉnh Phú Yên, có công suất trên 100 mã lực.
Nhưng chiều dài đăng kiểm lại dưới 15 mét nên không được phép đánh bắt thủy sản xa bờ theo quy định.
Mặc dù mùa khai thác cá ngừ đại dương đang trúng vụ, nhưng nhiều tàu cá ở tỉnh Phú Yên phải nằm bờ.